Những năm qua, tỉnh Bắc Kạn được nhà nước đầu tư xây dựng nhiều dự án tái định cư để ổn định đời sống cho đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Tuy nhiên, nhiều dự án không đạt hiệu quả, đời sống người dân vẫn không được cải thiện, thậm chí còn gây lãng phí cho nguồn vốn đầu tư.
Phản ánh sau đây được chúng tôi ghi nhận tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Để ổn định đời sống 46 hộ dân tộc thiểu số sống du canh, du cư, nhà nước đã đầu tư cho huyện Ngân Sơn gần 30 tỷ đồng.
Thực hiện dự án tái định cư bản Piêng ở xã Vân Tùng.
Đã qua gần 5 năm xây dựng, nhưng toàn bộ dự án vẫn dang dở và đắp chiếu.
Gia đình bà Hoa là một trong hai hộ dân còn lại sinh sống tại khu tái định cư này.
Bà cho biết dù dự án đã dừng nhiều năm nay, nhưng nhiều hạng mục như đường giao thông, điện nước, đất sản xuất vẫn trong tình trạng dở dang.
Ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống của những hộ sinh sống quanh khu vực này.
Khu này đang làm dở dang này cũng chưa đâu vào đâu cả, không xong. Đường đi thì cũng chưa đâu vào hoàn chỉnh, khó đi lắm. Dân ở đây kêu ca nhiều lắm nhưng mà bảo nhà nước không có tiền làm nữa thì đình chỉ lại.
Từ khi là có khu tái định cư này là cuộc sống đi lại của bà con là rất là khó khăn.
Trời mưa thì lụt, trẻ con để các cháu đi học thì cũng rất là vất vả.
Cùng chung tình cảnh với khu tái định cư Bản Piêng, khu tái định cư Pù Pết được nhà nước đầu tư hơn 10 tỷ đồng.
Để tạo chỗ ở cho 34 hộ dân nằm trong khu vực lòng hồ Bản Trang.
Thế nhưng từ năm 2008 đến nay, chỉ còn lại duy nhất một hộ dân thường xuyên sinh sống.
Thiếu nước sản xuất, đất đai khô cằn, khó cải tạo, người dân vì thế cũng không mặn mà ở lại.
Khiến cho khu tái định cư này luôn trong tình trạng điều hưu, hoang vắng.
Lý giải cho thất bại của dự án tái định cư Bản Piêng, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Ngân Sơn cho rằng.
Đó là do sai sót trong việc xác định đối tượng không đúng tiêu chí và trong quá trình khảo sát thiết kế đã không chính xác.
Ngoài ra, việc buông lỏng quản lý, không thực hiện đúng vai trò trách nhiệm của mình trong việc kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ trong quá trình tổ chức thực hiện dự án cũng là nguyên nhân dẫn đến dự án dang dở gây thất thoát, lãng phí.
Theo đó thì cũng rất là đáng tiếc, ví dụ như là các dự án thì cũng chưa đạt được đến cái mục tiêu mà đã phải tạm dừng.
Ví dụ như là dự án định cư Bản Piêng.
Tuy nhiên là đến thời điểm năm 2016 thì là Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã quyết định là tạm dừng dự án rồi.
Ủy ban nhân dân huyện chúng tôi cũng đã rà soát, xem xét lại tất cả những cái hạng mục mà đã được đầu tư.
Thì sẽ tiếp tục là hướng dẫn và đưa vào sử dụng.
Bao năm qua, mong ước về một khu tái định cư làm thay đổi cuộc sống của người dân bản Piêng, Pù Pết vẫn chưa thành hiện thực.
Họ vẫn đau đáu một ngày có đất để sản xuất nông nghiệp, để chăn nuôi, phát triển kinh tế nhằm thoát nghèo.
Nếu không có biện pháp kịp thời và quyết tâm của chính quyền để khắc phục những bất cập còn tồn tại ở những khu tái định cư này.
Thì giấc mơ đổi đời của người dân cũng chưa biết đến bao giờ.